Hội nghị an ninh châu Á còn được biết đến với tên gọi Đối thoại Shangri-La lần thứ 17 tại Singapore đã bế mạc sau 3 ngày làm việc với 5 phiên toàn thể và 4 phiên họp đồng thời.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự đối thoại.
Đại biểu các nước đối thoại Shangri-La lần thứ 17 này đã tập trung thảo luận, trình bày quan điểm của mình xoay quanh các chủ đề chính như vai trò lãnh đạo của Mỹ cùng với các thách thức an ninh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Chống leo thang khủng hoảng Triều Tiên, định hình trật tự an ninh đang biến đổi của châu Á, những khía cạnh mới của chủ nghĩa khủng bố và hoạt động chống khủng bố, nâng cao chất lượng hợp tác an ninh khu vực.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Quốc phòng Việt Nam đã có bài phát biểu khẳng định rõ quan điểm, đường lối cùng với chính sách quốc phòng của Việt Nam, góp phần cùng với các nước phân tích và định hình trật tự an ninh đang biến đổi tại châu Á nói chung cũng như khu vực châu Á Thái Bình Dương nói riêng.

đại tướng ngô xuân lịch bộ trưởng quốc phòng việt nam đã có bài phát biểu khẳng định rõ quan điểm đường lối cùng với chính sách quốc phòng việt nam nói riêng